Quay trở lại với các câu hỏi của khán giả thì anh Phạm Hoàng Long ở Long An có hỏi như sau ạ.
Tôi vừa cho con mình đi làm xét nghiệm phân.
Kết quả là con tôi bị loạn khuẩn vừa, vi khuẩn gram âm 40, vi khuẩn gram dương 60.
Cháu vẫn tỉnh táo, chịu chơi, không quấy khóc.
Số lần đại tiện từ 3 đến 4 lần mỗi ngày, không sốt, không nôn.
Xin bác sĩ tư vấn rõ hơn về hai chỉ số này cũng như là tình trạng của cháu và hướng điều trị ạ.
Vâng, thì cái em bé này được mấy tháng hả chị?
Em bé này anh ấy không ghi là cháu bao nhiêu tháng, chỉ ghi là vừa đi xét nghiệm về.
Vâng, tại vì là với một bạn mà ngoài cái độ tuổi 6 tháng tuổi hay là ngoài một năm tuổi.
Mà đi ngoài 3-4 lần một ngày thì là cái số lần đi ngoài đấy nó chưa hoàn toàn là bất thường.
Nhưng nó cũng không bình thường.
Cái số lần này nó đã nhiều hơn so với bình thường rồi.
Thế thì vấn đề đầu tiên.
Mà mình muốn nói ở đây là liệu bạn ấy có bị tiêu chảy không?
Nếu như bạn ấy đi ngoài trên 3 lần một ngày kèm theo phân lỏng hoặc kèm theo phân tóe nước.
Tức là bạn đã bị tiêu chảy.
Mà bất kỳ một bạn nào bị tiêu chảy thì đều có tình trạng loạn khuẩn ruột cả.
Thế cho nên nếu như bạn ấy đã bị tiêu chảy thì bạn phải được bù nước, bù điện giải.
Bạn phải được bổ sung kẽm, bạn phải được các bác sĩ nhi khoa, các bác sĩ dinh dưỡng.
Tư vấn về cái khẩu phần dinh dưỡng hợp lý khi mà bạn ấy mắc tiêu chảy.
Để từ đấy mới có thể giải quyết được.
Còn nếu như cái số lần đi ngoài của bạn mà có 3 4 lần nhưng lại kèm theo có nhầy.
Hoặc kèm theo có máu, hoặc kèm theo bạn ấy móc dạn khi bạn đi đại tiện.
Thì chắc chắn các bác sĩ sẽ phải dùng kháng sinh cho bạn ấy nữa.
Ở Việt Nam mình thì các ông bố bà mẹ và một số các bác nhân viên y tế nói chung.
Thì rất thích cái việc mà đi làm hệ cái xét nghiệm gọi là vi khuẩn trí đường ruột.
Để nói đến là cái tỷ lệ vi khuẩn gram dương là bao nhiêu, tỷ lệ vi khuẩn gram âm là bao nhiêu.
Và khi mà có cái tỷ lệ vi khuẩn gram dương, gram âm nó không có đúng như vậy.
Thì cái kết quả xét nghiệm của các nhân viên y tế thường kết luận là loạn khuẩn.
Và cha mẹ thì thường rất là lo lắng.
Thì thật lòng mà nói, cái xét nghiệm này nó không có giá trị như chúng ta nghĩ đâu.
Chỉ cần chúng ta bị đầy bụng, chúng ta bị khó tiêu, chúng ta bị tiêu chảy.
Chúng ta làm cái xét nghiệm đấy là cái tỷ lệ vi khuẩn gram dương, gram âm của chúng ta.
Nó đã đảo lộn rồi.
Tại sao tôi nói như vậy?
Có rất nhiều các cái nghiên cứu người ta lấy phân của những cái đứa.
Trẻ bình thường rồi người ta lấy phân của những người bị bệnh.
Người ta làm các cái kỹ thuật như ban đầu tôi có nói là nuôi cấy vi khuẩn giải trình tự gen.
Rồi phân tích cái bộ gen của nó để xác định là chủng vi khuẩn này tăng, chủng vi khuẩn kia giảm.
Có thế người ta mới kết luận được chuyện nó loạn khuẩn.
Còn bây giờ tôi chỉ đếm trên tổng số bệnh nhân của tôi là bao nhiêu.
Mà tôi kết luận như thế thì nó rất là khó.
Ngay kể cả những người bình thường, đôi lúc mà chúng ta có một cái vấn đề gì đó.
Trong cái tiêu hóa của chúng ta, chúng ta nôn, chúng ta đầy bụng.
Chúng ta làm xét nghiệm nó đã đảo lộn cái trật tự đó đi rồi.
Cho nên là nếu mình cứ làm những cái xét nghiệm đấy rồi mình lo lắng.
Thì nó rất là nguy hiểm.
Cái chính của mình là triệu chứng con mình có cái gì.
Tính chất phân của con mình ra làm sao.
Cân nặng của con nhà mình như thế nào trong cái giai đoạn mà con nhà mình bị như vậy.
Và với tất cả những vấn đề đấy.
Thì mình cần có những lời khuyên của nhân viên y tế.
Để có được những cái điều trị hợp lý cho mình.
Thay cho cái việc mà đi làm xét nghiệm để lo lắng.
Genpro là sản phẩm duy nhất kết hợp 6 chủng men vi sinh và kẽm.
Nhằm tăng cường sức đề kháng, giúp đường ruột khỏe mạnh.
Giúp phòng ngừa rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy, táo bón, đầy hơi.
Do loạn khuẩn đường ruột, sử dụng nhiều rượu bia, sử dụng kháng sinh kéo dài.
Phòng ngừa nhiễm khuẩn đường tiêu hóa, cải thiện tình trạng biếng ăn ở trẻ.
Đặc biệt, Yenro vô cùng tiện dụng, ăn trực tiếp, tiện lợi, vị thơm ngon.
Trẻ em dưới 6 tuổi một gói một ngày, trẻ em trên 6 tuổi và người lớn hai gói một ngày.
General, men vi sinh hàng đầu Hàn Quốc.